Nhân kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, chiều nay, trường Trung học phổ thông Đa Phúc, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhì và kỷ niệm 55 năm ngày thành lập trường.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự buổi lễ.
Trao huân chương lao động hạng nhì cho trường Trung học phổ thông Đa Phúc, Thủ tướng bày tỏ xúc động khi trở về thăm trường cũ.